Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực Chính phủ để tháo gỡ vướng mắc trong triển khai dự án thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng giai đoạn 2.
Việc thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng là chủ trương lớn, là quyết tâm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã thường xuyên có các yêu cầu chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan triển khai thực hiện nhiệm vụ này.
Tuy nhiên cho đến nay, việc triển khai vẫn đang có nhiều vướng mắc, không bảo đảm theo lộ trình đề ra.
Tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Trên cơ sở đó, Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội một cách toàn diện về việc triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng thời gian qua.
Cũng như khẳng định quyết tâm và những giải pháp triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và các bộ đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 08 ngày 9 tháng 1 năm 2020, hoàn thành giai đoạn 2 việc thu phí sử dụng đường bộ bằng hình thức điện tử không dừng trên toàn quốc ngay trong năm hai nghìn.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo sát sao các công việc nêu trên, bảo đảm hiệu quả, đúng quy định của pháp luật.